Tổng thư ký của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg ngày 25 tháng 11 cho biết.
NATO sẽ không từ bỏ việc ủng hộ cũng như đẩy mạnh viện trợ các trang thiết bị không gây sát thương cho Ukraine.
Trả lời phỏng vấn trước thềm cuộc họp Ngoại trưởng NATO ở Bucharest vào tuần tới.
Ông Stoltenberg nhấn mạnh rằng NATO sẽ tiếp tục đồng hành cùng với Ukraine chừng nào có thể.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Anh tuyên bố Anh sẽ hỗ trợ thêm hàng triệu bảng Anh cho Ukraine.
Giúp quốc gia Đông Âu này khắc phục khó khăn trong mùa đông này.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC thông báo Liên minh châu Âu EU đã phân bổ thêm 2,5 tỷ euro.
Tương đương với 2,6 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ Ukraine.
Hôm 9 tháng 11, EC đã đề xuất kế hoạch hỗ trợ chưa từng có trị giá 18 tỷ euro dành cho Ukraine.
Theo EC, gói viện trợ này sẽ giúp cho Kiev tiếp tục trả lương và lương hưu.
Cũng như duy trì hoạt động của các dịch vụ xã hội quan trọng.